Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh tăng giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ chiều nay ngày 12 tháng 6.
Theo đó, thì giá xăng tăng từ 960 đến 990 đồng một lít, trong khi các mặt hàng dầu cũng tăng thêm từ 775 đến 860 đồng một lít.
Giá xăng E5 RON 92 tăng lên tối đa 13.390 đồng một lít, xăng RON 953 có mức giá mới 14.080 đồng một lít.
Dầu diesel có giá bán không cao hơn 11.515 đồng một lít, dầu hỏa có giá tối đa 9.610 đồng một lít, dầu ma rút không quá 10.322 đồng một kg.
Đây là lần thứ ba liên tiếp giá bán lẻ xăng dầu tăng từ tháng 4, sau 8 đợt điều chỉnh giảm vì Covid-19.